Ngày 31 tháng 3 tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị cấp cao khu vực Tam giác phát triển.
Campuchia, Lào, Việt Nam, gọi tắt là CLV lần thứ 10, do Thủ tướng ba nước Việt Nam, Campuchia, Lào.
Đồng chủ trì. Chủ tịch Ngân hàng Phát triển châu Á ADB, Tổng thư ký ASEAN và Giám đốc.
Điều hành Ngân hàng Thế giới WB tham dự hội nghị theo lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đây cũng là lần đầu tiên lãnh đạo cấp cao các tổ chức quốc tế ADB, WB và ASEAN.
Tham dự hội nghị cấp cao CLV.
Hội nghị gồm rà soát về tình hình triển khai quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội.
Khu vực Tam giác Phát triển CLV đến năm 2020 và việc thực thi các quyết định của Hội nghị cấp cao CLV.
Và thảo luận về hướng đi hợp tác của CLV trong giai đoạn tới.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ghi nhận những tiến bộ trong hợp tác giữa ba nước.
Đã đạt được trên nhiều lĩnh vực, từ hạ tầng cơ sở đến tạo thuận lợi cho thương mại.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác CLV trong việc duy trì.
Môi trường hòa bình, ổn định ở khu vực, hỗ trợ quá trình phát triển kinh tế xã hội ở mỗi nước.
Giúp 13 tỉnh khu vực biên giới thu hẹp khoảng cách phát triển.
Bằng nỗ lực hợp tác không mệt mỏi, chúng ta đã đạt được những kết quả khả quan.
Từ an ninh, chính trị đến kinh tế, thương mại, giáo dục.
Qua đó đã hỗ trợ các địa phương thu hẹp khoảng cách phát triển.
Tốc độ tăng trưởng của 13 tỉnh của ba nước nhìn chung đều xấp xỉ so với mặt bằng chung của cả nước.
Nông nghiệp tiếp tục phát triển, công nghiệp tăng trưởng ổn định.
Số lượng các nhà đầu tư đến tìm hiểu và đăng ký đầu tư ngày càng nhiều.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng nhấn mạnh sự cần thiết phải có bước đi mạnh mẽ hơn.
Trong chính sách của từng quốc gia cũng như phối hợp chung giữa ba nước.
Để xây dựng một tam giác phát triển.
Clv năng động, thịnh vượng, phát triển bền vững và bao trùm.
Trở thành một cực tăng trưởng ở Đông Nam Á.
Hội nghị nhấn mạnh sự cần thiết tăng cường kết nối giữa ba nền kinh tế.
Nhằm nâng cao năng lực cạnh tranh kinh tế, tham gia hiệu quả các chuỗi giá trị khu vực và toàn cầu.
Ứng phó với các thách thức chung.
Hội nghị cũng đã thảo luận về việc mở rộng hợp tác khu vực tam giác phát triển CLV.
Và nhất trí giao cho các bộ trưởng, các chuyên gia nghiên cứu về vấn đề này.
Để khởi động quá trình này, các nhà lãnh đạo đã thông qua kế hoạch tổng thể.
Và kết nối ba nền kinh tế CLV đến năm hai nghìn ba mươi.
Tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề xuất ba phương hướng lớn để tăng cường hợp tác giữa ba nước.
Gồm từng bước mở rộng quy mô hợp tác khu vực tam giác phát triển CLV.
Thông qua tăng cường kết nối giữa ba nền kinh tế CLV.
Trên cơ sở kế hoạch hành động và kết nối ba nền kinh tế CLV đến năm hai nghìn ba mươi.
Khẩn trương xây dựng và triển khai các kế hoạch.
Và dự án trong các lĩnh vực chuyên ngành, gắn kết tốt hơn các chiến lược.
Kế hoạch của tam giác phát triển CLV với kế hoạch chung của ASEAN, tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025.